Thưa quý vị, thời tiết trên đất liền trong ngày thứ Bảy cuối tuần hôm nay không có nhiều sự thay đổi so với 24 giờ trước đó, mà đáng chú ý là thời tiết biển.
Dự báo từ đêm nay thì khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau và khu vực giữa Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động và cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do gió mạnh trên biển là cấp 2.
Toàn bộ tàu thuyền và các hoạt động khác tại các vùng biển trên đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn, bà con cần lưu ý.